Thưa quý vị, nghi phạm trích điện giết chết một nam thanh niên tại Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Đã bị lực lượng chức năng Hải Phòng phối hợp bắt giữ.
Đó là Trần Hữu Côn cũng chính là họ hàng của nạn nhân.
Nạn nhân là anh Trần Công Nguyên, 32 tuổi, ở phường Đa Phúc, quận Dương Kinh.
Được phát hiện tử vong trên giường, bên cạnh có dây điện.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác định đối tượng gây án là Trần Hiệu Côn.
Sinh sống tại Bình Dương, mới về quê ở Hải Phòng.
Nguyên nhân gây ra án mạng là do mâu thuẫn từ trước.
Côn bị bắt giữ khi đang trên đường bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Ngày 18 tháng 6, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thị xã Phước Long.
Đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, đồng thời truy bắt các đối tượng liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng.
Khiến một người bị đâm tử vong, một người bị thương nặng.
Trước đó vào khoảng 22 giờ đêm ngày 17 tháng 6, người dân sống hai bên đường DT 755.
Thuộc khu phố Phước Sơn, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Nghe thấy tiếng đuổi nhau la hét giữa mưa.
Và khi người dân chạy ra ngoài thì phát hiện hai nhóm thanh niên đang hỗn chiến trên đường.
Hai thanh niên gục ngã, trong đó có một người đã tử vong, một người bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an địa phương.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.
Qua xác minh ban đầu, nạn nhân tử vong được xác định là Nguyễn Hoàng Tân, 31 tuổi.
Tại thị xã Phước Long.
Người bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, chưa rõ tên tuổi.
Tính tới thời điểm hiện tại, cơ bản các đối tượng tham gia vào vụ việc dùng súng tấn công.
Trụ sở ubnd xã Ea Tiêu và xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc.
Đã bị bắt giữ và ra đầu thú.
Và cho đến nay lực lượng công an đã bắt giữ hơn 60 đối tượng tham gia vào vụ việc.
Toàn bộ số cầm đầu đều bị bắt giữ.
Đây là sự nỗ lực rất lớn của lực lượng chức năng.
Chính quyền các cấp, đặc biệt là không thể không kể đến vai trò.
Sự giúp sức của quần chúng nhân dân, thành lũy vững chắc trong tố giác vây bắt các đối tượng.
Vụ tấn công vào sáng sớm ngày 11 tháng 6 tại xã Ea Tiêu và xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đã khiến nhân dân phẫn nộ, kịch liệt lên án hành vi coi thường pháp luật.
Manh động, liều lĩnh, mất nhân tính của các đối tượng.
Nhân dân đã tự giác tích cực cung cấp thông tin cho lực lượng chức năng hỗ trợ vây bắt đối tượng.
Người dân thôn 6, xã Ia Bờ Hốc, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đã vây bắt được hai đối tượng tham gia vụ tấn công.
Với ông Nguyễn Văn Tư, thôn trưởng kiêm tổ trưởng tổ an ninh tự quản thôn 6, xã Ia Bờ Hốc.
Thì đây là sự tự hào vì tinh thần đoàn kết, gan dạ của nhân dân trong thôn.
Khi phát hiện được đối tượng và phát hiện đối tượng lại không cầm súng mà chỉ cầm vũ khí nóng.
Do vậy là tôi thông báo trên loa để chủ yếu là khống chế đối tượng.
Và gọi.
Báo cho lực lượng về để truy bắt.
Tại xã Ea Ninh, huyện Chư Quynh, bà con nhân dân cũng đã đồng lòng.
Cùng hỗ trợ truy quét và bắt được 4 đối tượng.
Qua lời kể, bà con nhân dân đoàn kết khi phát hiện có đối tượng khả nghi.
Trốn trong vườn thì người dân lập tức thông báo hô hào cùng truy đuổi.
Không kể già, trẻ, gái trai đều sôi sục cầm gậy hô hào và quyết bắt bằng được đối tượng.
Người dân nơi đây cũng trở thành hậu phương vững chắc khi góp công, góp của.
để nấu cơm hỗ trợ lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Kêu gọi hỗ trợ gia đình cán bộ chiến sĩ đã hy sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Sự đồng lòng của nhân dân đã góp phần trở thành sức mạnh tổng hợp đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Sau như sự việc vừa rồi xảy ra ở trong địa phương.
Thì người dân chúng tôi cũng rất là đồng lòng.
Sử dụng nhiều công cụ thô sơ nhiều khi để vây bắt các đối tượng.
Còn nếu như mà sau này có cái trường hợp này xảy ra thì người dân chúng tôi cũng sẽ sẵn sàng.
Dù công cụ thô sơ hoặc là công cụ gì không biết.
Nhưng mà người dân tôi sẽ sẵn sàng để bảo vệ cái bình yên cho xóm làng, cho người dân chúng tôi.
Việc tôi truy đuổi nhưng mà trong tâm không có lo sợ gì những chuyện gì xảy ra cho bản thân mình hết.
Trong người máu nó nổi lên là những cái kẻ phản động.
Chính quyền nhà nước thì người dân nào cũng có trách nhiệm đứng lên.
Để bảo vệ cho nhân dân, cá nhân mình và bản thân cá nhân mình và cho dân mình yên ổn càng sớm càng tốt.
Xã Yacatu là một trong hai địa bàn bị các đối tượng tấn công vào sáng sớm ngày 11 tháng 6.
Tại xã, nhóm đối tượng đã ra tay man dợ gây ra hậu quả nặng nề.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã bị các đối tượng bắn, đập phá, ném bom xăng đốt.
Đến nay, cuộc sống ở xã đã trở lại trạng thái bình thường.
Xã đang khẩn trương khắc phục hậu quả, giải quyết các thủ tục hành chính cho nhân dân.
Bà con cũng rất là hoan nghênh sự chiến đấu của các lực lượng vũ trang.
Của các lãnh đạo các cấp chính quyền và thường xuyên cung cấp những thông tin.
Những thông tin quý giá đó cũng đã được cơ quan vũ trang, lực lượng an ninh công an các cấp đã phát hiện và bắt kịp thời một số đối tượng.
Qua vụ việc tiếp tục khẳng định vị trí, vai trò, sức mạnh của thế trận lòng dân.
Góp phần tạo thành trì vững chắc, đánh tan các âm mưu, thủ đoạn của các thế lực thù địch, phản động.
Bảo vệ nền độc lập dân tộc, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Aiga Blick, quốc tịch Latvia, trú ở tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Igaplic được xác định là đã thuê người đứng tên đại diện pháp luật.
để thành lập ba cơ quan
Ba công ty là Sophie Solution, Digital Credit và FinCap VN.
Thực hiện hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 4 năm 2023.
Thông qua hai trang web tamo vn và findo vn.
Công ty đã giải ngân cho vay hơn 2 triệu lượt vay.
Tổng cộng hơn 6.072 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính hơn 4.100 tỷ đồng.
Khám xét ba công ty, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tăng vật.
Có liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Từ đó đã khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can là giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận, trưởng nhóm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa tổ chức thi hành quyết định khởi tố tạm giam.
Đối với Lê Văn Hóa, chú tại xã Quốc Thái, huyện An Phú về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét chỗ ở của Lê Văn Hóa, lực lượng chức năng đã thu giữ bình hút dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Với vai trò là đối tượng trung gian, từ tháng 5 cho đến tháng 8 năm 2022.
Theo sự chỉ đạo của Nguyễn Tránh Thi, chú tại xã Quốc Thái, huyện An Phú, Hóa đã nhiều lần nhận ma túy.
Từ chỗ của Thi và Phan Mạnh Tường để đi giao cho các con nghiện trên địa bàn để được Thi cho ma túy sử dụng.
Và trả tiền công từ 2 triệu cho tới 3 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Tránh Thi về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng đồng phạm là Phan Mạnh Tường cũng ra đầu thú ngay sau đó.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang cho biết vừa bắt tạm giam Lê Văn Tèo.
Trú tại thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang về tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, Tèo và anh Danh Phên chú tại xã Thổ Sơn, huyện Hòn Đất là bạn đi cùng làm chung nghề ngư phủ.
Vào ngày 29 tháng 5 năm 2023, sau khi chuyến tàu biển vào bờ, Tèo nảy sinh ý định trộm cắp một xe máy.
Và một điện thoại của gia đình phên.
Sau đó nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, lực lượng công an huyện Hòn Đất đã vào cuộc điều tra và xác định Tèo chính là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Tèo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, mới đây đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã tóm gọn một ổ nhóm trộm cắp tài sản.
Chuyên nhắm mục tiêu vào các công trình xây dựng trên địa bàn.
Ổ nhóm này thì có tính chất manh động liều lĩnh khi chuẩn bị hẳn xe ô tô tải và vũ khí tự chế để trộm cắp tài sản.
Với mục đích trộm tất cả những gì có giá trị và chống trả cho tới cùng khi bị phát hiện.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Lợi dụng đêm vắng, không có người trông coi, không có camera giám sát, các đối tượng này đã đột nhập lấy trộm hết tài sản.
Chỉ trong vòng nửa tháng, địa bàn quận Cầu Giấy liên tục xảy ra các vụ mất trộm tài sản mà mục tiêu là các công trình đang xây dựng.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy đã nhanh chóng điều tra.
Sau nhiều ngày theo dõi, đã kịp thời bắt quả tang và tóm gọn ổ nhóm trộm cắp này.
Đối với các công trình trên địa bàn quận Cầu Giấy thì đối tượng thường lựa chọn những công trình mà sơ hở về mặt bảo vệ cũng như là không có camera.
Đặc biệt là vấn đề tường rào.
Thì thường là rào tôn rất nhiều kẽ hở và có nhiều khoảng trống để các đối tượng có thể luồn từ đằng dưới hoặc là phía trên.
Tường rào thì rất là thấp nên là rất là thuận lợi cho việc các đối tượng sử dụng để trộm cắp tài sản cũng như là tuồn các cái tài sản trộm cắp ở trong công trường ra phía bên ngoài để mang đi tiêu thụ.
Ổ nhóm trộm cắp này gồm 4 đối tượng Nguyễn Tất Độ, Nguyễn Đình Văn, Lê Khắc Tài và Nguyễn Đình Hóa cùng quê quán Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Tại cơ quan công an, đối tượng chủ mưu cầm đầu là Nguyễn Tất Độ khai nhận do thiếu tiền tiêu xài và mua ma túy.
Đối tượng đã lấy tiền chung của nhóm đi mua được chiếc ô tô tải nhãn hiệu Hyundai không giấy tờ, mang biển kiểm soát giả 16H4164 với giá là 30 triệu đồng để thuận tiện thực hiện hành vi trộm cắp.
Sau khi tất cả bọn em làm được tiền của công trình nhà dân, được tiền thì nhận tiền thì em là người bảo mua xe tải để.
Tiện là đi làm chở đá công trình, nhưng xong do thiếu thốn tiền sử dụng ma túy thì bọn em có đi.
Em là người rủ tất cả các bạn cùng Hóa, Văn, Tài đi trộm cắp tài sản.
Và đồ phóng lợn dao là em có chuẩn bị trước để phòng khi mà bị vây bắt bọn em chống trả.
Còn như đồ kìm.
Còn lực cắt và máy là kìm là do Tài mua.
Theo lời khai của các đối tượng, sau khi lấy trộm tài sản là các đoạn dây cáp, sắt, thép, ổ nhóm này sẽ đem lên huyện Hoài Đức để tiêu thụ.
Đây là ổ nhóm được đánh giá có tính chất manh động, liều lĩnh, là những con nghiện lâu năm.
Chúng chuẩn bị sẵn dao, phóng lợn tự chế để khi bị phát hiện lập tức chống trả.
Việc tóm gọn ổ nhóm nguy hiểm này đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn Cầu Giấy.
Thì nên tăng cường công tác bảo vệ về số lượng người bảo vệ, cũng như là đặc biệt là thời gian ban đêm thì đôn đốc các bảo vệ thực hiện việc tuần tra quanh công trường.
Ngoài ra thì nên lắp đặt một số các cái camera an ninh xung quanh công trường ở một số vị trí mà nhạy cảm, thuận tiện cho các đối tượng có thể trèo vào hoặc tuồn tài sản ra ngoài.
Ngoài ra thì nên gia cố lại các cái vấn đề về tường rào để đảm bảo chắc chắn hơn, phòng ngừa các đối tượng có thể.
Đột nhập vào trong để trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội củng cố hồ sơ, khởi tố các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tình trạng mưa lớn kéo dài trên địa bàn thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã gây ra nhiều vụ ngập úng sạt lở.
Và nghiêm trọng nhất là vụ sạt lở tại thôn Ánh Mai 1 xã Lộc Châu khiến cho hàng chục tấn đất đá từ bờ ta luy phía sau đổ sập vào hai phòng ngủ của gia đình chủ xưởng cán tôn.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng có mặt tiếp cận hiện trường, đưa hai nạn nhân là một cặp vợ chồng bị vùi lấp trong đống đổ nát ra ngoài, nhưng người chồng đã tử vong.
Mưa lớn trong đêm còn gây sạt lở, sụt lún và ngập úng tại nhiều địa phương trên địa bàn thành phố, gây thiệt hại nhiều hoa màu và tài sản.
Vào sáng ngày 18 tháng 6, lãnh đạo thành phố Bảo Lộc đã chỉ đạo các ngành chức năng và Ủy ban nhân dân các xã triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả của vụ sạt lở, đồng thời tuyên truyền vận động một số hộ dân di rời đến nơi an toàn.
Qua kiểm tra đánh giá hiện trường cho thấy vụ sạt lở đang trực tiếp uy hiếp đến hơn 10 hộ dân trong khu vực.
Hôm nay ngày 19 tháng 6, Công an tỉnh Bình Phước đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp Đoàn Hoàng Nam, Võ Trần Trung Nam và Nguyễn Tiến Công, đồng thời tiếp nhận đầu thú đối với Nguyễn Duy Quyền, cùng chú thị xã Phước Long để điều tra làm rõ vụ án mạng khiến một người chết, một người bị thương nặng.
Trước đó vào khoảng 22 giờ ngày 17 tháng 6, người dân địa phương phát hiện hai nhóm thanh niên hỗn chiến khiến Nguyễn Hoàng Tân tử vong tại chỗ, Phùng Minh Mẫn cùng chú thị xã Phước Long bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu sau đó. Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thị xã Phước Long nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, điều tra, truy xét các đối tượng.
Qua điều tra xác minh, Mẫn chạy xe máy chở Tân khi đến đoạn thuộc khu phố Phước Sơn thì bị bốn thanh niên chạy cùng chiều vượt lên chặn xe tấn công.
Qua truy xét, lực lượng công an xác định bốn đối tượng trên là những nghi can trực tiếp liên quan đến vụ án mạng nêu trên.
Móc nối với một số đối tượng.
Buôn bán ma túy ở tỉnh Sơn La để vận chuyển về Hà Nội và một số tỉnh phía Bắc bán kiếm lời bất chính.
Đối tượng Trần Tuấn Anh, chú quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định phối hợp với Phòng Phòng chống tội phạm ma túy, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam và Cục Hải quan Hà Nam Ninh bắt giữ.
Khoảng 20 h 30 phút tối ngày 2 tháng 6, Trần Tuấn Anh vận chuyển 1.500 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc, 120 g heroin.
Về xã Yên Phú, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định. Chưa kịp giao cho khách mua, Tuấn Anh đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định phối hợp với Phòng Phòng chống tội phạm ma túy, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam, Cục Hải quan Hà Nam Ninh bất ngờ bắt quả tang.
Được biết đối tượng đã có 5 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy. Cái này là hồng phiến này là mua gì là bao tiền? Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục đấu tranh, khai thác, mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật. 40 triệu.
Thưa quý vị, tình trạng nổ bình ga mini đã nhiều lần được chúng tôi cảnh báo trong các chương trình đã phát sóng, nhưng những vụ tai nạn xuất phát từ bình ga mini vẫn xảy ra.
Mới đây nhất tại Bình Phước, một bé gái 5 tuổi đã bị tai nạn nghiêm trọng cũng do.
Bình ga mini phát nổ. Vụ việc tiếp tục là hồi chuông cảnh báo, bởi dù biết không đảm bảo an toàn do tái sử dụng nhiều lần, thế nhưng rất nhiều người dân vì lợi nhuận hay là vì sự tiện lợi vẫn chủ quan tái sử dụng nhiều lần bình ga mini.
Khi bé gái 5 tuổi ở Bình Phước được đưa vào viện, các bác sĩ ghi nhận vết thương xuyên thấu sọ từ đỉnh đầu xuống vùng chẩm, dập xuất huyết não, đồng thời có rất nhiều mảnh xương sọ nhỏ trong nhu mô não.
Gia đình bé gái cho hay, bé đang chơi phía sau nhà thì bất ngờ nghe tiếng nổ lớn.
Tại hiện trường, người nhà phát hiện bé nằm dưới đất cùng vết thương ở đầu đang chảy máu, cạnh bên là bình ga mini đã nổ.
Trước đó tháng 4 năm 2023, tại Đắk Lắk, một gia đình tổ chức ăn lẩu thì bình ga mini bất ngờ phát nổ. Hậu quả, 7 người bị bỏng ở nhiều vị trí trên cơ thể phải nhập viện cấp cứu.

hậu quả bảy người bị bỏng ở nhiều vị trí trên cơ thể phải nhập viện cấp cứu
Là chị phải bỏ đi hết luôn.
Sử dụng cái này là mình cũng sai rồi.
Sử dụng những cái vỏ ga mà nạp lại này là cũng sai rồi.
Chất lượng rỉ sơn lại.
Thường những bình ga mà tái chế sử dụng là do một số cá nhân kinh doanh ga.
Người ta nạp từ những cái bình ga dân dụng hoặc là bình ga to nạp sang.
Thì bản chất là cái lượng khí ga mà ở trong bình to với cái khí ga nạp cho bình du lịch là hai loại ga nó có tính chất nổ khác nhau.
Chính vì vậy nên là nếu mà nạp từ bình to sang bình nhỏ thì là cái độ an toàn không cao và nguy cơ nổ rất rất lớn.
Và đặc biệt là những cái bình nhỏ thì là dùng nhiều lần rồi thì nó có dấu hiệu là hoen gỉ.
Và cái khả năng mà đảm bảo an toàn chống nổ là cũng không đảm bảo.
Vì lợi nhuận do có giá thành rẻ, nhiều người dân.
Nhất là tại các khu nhà trọ công nhân, sinh viên vẫn rất chủ quan khi sử dụng bình ga mini đã qua tái sử dụng nhiều lần.
Cũng vì lợi nhuận mà một số cơ sở kinh doanh đã thu gom vỏ bình ga mini đã qua sử dụng.
Sơn lại những bình ga bị rỉ sét và nạp lại bằng nguồn ga khác với giá rẻ hơn để bán cho khách hàng.
Hiểm họa nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Đối với các trường hợp mà các cái trạm san nạp mà nếu mà không được cấp chứng nhận đủ điều kiện.
Hoặc là đã hết thời hạn của giấy chứng nhận đủ điều kiện.
Mà anh vẫn tiếp tục tiến hành san nạt thì sẽ bị xử phạt từ 80 đến 100 triệu đồng.
Còn tại Nghị định số 144 năm 2021 của Chính phủ thì cũng đã có quy định.
Trong trường hợp nếu như mà san nạp chiết trái phép các chất hàng có nguy hiểm cháy nổ.
Ở đây chính là cái khí đốt hóa lỏng, cái ga.
Hoặc là cái hành vi san nạp mà không đúng nơi quy định.
Và sử dụng các thiết bị chứa không đúng quy định thì cũng sẽ có thể bị xử phạt từ 15 đến 25 triệu đồng.
Hình ảnh nạn nhân của các vụ nổ bình ga mini chắc chắn sẽ là hồi chuông cảnh báo.
Đến những người vẫn có tâm lý chủ quan, coi thường sự an toàn của mình và nhiều người khác.
Khi có hành vi tái sử dụng bình ga mini.